Học thêm vào danh mục ngành nghề kinh doanh có điều kiện. Đồng tình với kiến nghị của đại biểu Nguyễn Văn Huy, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn khẳng định, dạy thêm, học thêm và việc học tập ngoài nhà trường là một nhu cầu thực tế của người học và rất đa dạng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có nhiều văn bản quy định về vấn đề dạy thêm học thêm trong môi trường nhà trường.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn đã thừa nhận đối với vấn đề ngoài nhà trường, hiện Bộ còn thiếu cơ sở pháp lý để quản lý, điều tiết, giám sát, xử lý vấn đề này.
Bên cạnh những người làm nghề nghiêm túc, phân tích từ kiến thức, năng lực, đạo đức, cần khuyến khích, thì điều đáng lo ngại nằm ở các nhóm dẫn dắt, hô hào giúp làm giàu, nhưng thực tế trục lợi cá nhân.
Qua đó lôi kéo nhà đầu tư vào rung riêng thu phí, ngoài kiếm tiền còn mục đích đằng sau.
Nhà đầu tư thì ngoài cái chuyện mà tốn tiền cho những cái group đó thì có thể tốn thêm những cái tiền, ví dụ giống như là mua những cái sách vở, tạp chí hoặc là những cái mà báo cáo mà do chính những.
Người ở trong đó viết nên. Thì cái đó là cái trường hợp nhẹ, còn những cái trường hợp nặng hơn thì có thể là họ bị lừa theo cái dạng hình thức là ủy thác đầu tư.
Hoặc là họ phải chuyển tiền, những cái tiền giống như là cam kết bao lời bao lỗ.
Đại diện Ủy ban chứng khoán cũng cho biết đã có công văn gửi các công ty chứng khoán nhắc nhở, chấn chỉnh hoạt động người hành nghề chứng khoán.
Đồng thời, không được tham gia các diễn đàn, hội nhóm trên mạng.
Ngoài diễn đàn, hội nhóm được công ty chứng khoán chấp thuận để tư vấn, lôi kéo nhà đầu tư mua bán chứng khoán với tư cách đại diện công ty.
Cái nghề mà đòi hỏi những cái kiến thức, những kỹ năng cũng như là những cái yêu cầu mà phải có.
Thì ví dụ như Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng như là Bộ Tài chính cũng đã yêu cầu những cái người môi giới ở Việt Nam mình.
Đặc biệt là trong môi giới chứng khoán chuyên nghiệp thì phải có chứng chỉ hành nghề.
Thì đó là một cái tiêu chí mà.
Đầu tiên và nó là tiêu chí mà gọi là thấp nhất của cái nghề môi giới rồi.
Thì sau đó thì khi mà một cái người môi giới mà có chứng chỉ hành nghề đấy.
Thì tiếp tục sẽ được đào tạo thêm những kiến thức và kỹ năng để mà phát triển trong cái nghề này.
Trong thời gian tới, cơ quan quản lý sẽ nghiên cứu để triển khai quản lý định danh đối với các cá nhân hành nghề chứng khoán.
Để nâng cao chất lượng công tác tư vấn, môi giới, cung cấp dịch vụ tới nhà đầu tư trên thị trường.
Khuyến nghị nhà đầu tư nên tự mình nâng cao kỹ năng, hiểu biết về hoạt động tài chính và doanh nghiệp.